Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, nằm sâu trong khối khí rét khô, ngoài trời cả miền Bắc đều đang thấp dưới 13 độ.
Vùng núi nhiều nơi dưới 9 độ, trời rét buốt.
Song cũng chính trạng thái ít đến quang mây thì miền Bắc sẽ lại có nắng sớm, không khí sẽ được sưởi ấm dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ giao động từ 16 đến 19 độ.
Với mức nhiệt này thì miền Bắc trong ngày hôm nay vẫn xảy ra rét đậm trên diện rộng, vùng núi rét hại.
Dự báo trong đêm nay nền nhiệt sẽ còn tiếp tục giảm thêm.
Ở Hà Nội có khả năng xuống sát 10 độ, vùng núi thì nhiều nơi xuống dưới 5 độ.
Nên đêm nay và sáng sớm mai, ở vùng núi phía Bắc có nguy cơ cao xảy ra hiện tượng băng giá và sương muối.
Không khí lạnh ảnh hưởng không chỉ gây mưa ở miền Trung mà nó cũng làm cho nền nhiệt miền Trung giảm nhiều.
Ở khu vực các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế trở ra tới Thanh Hóa, lúc này thì nhiệt độ đều đang thấp dưới.

Ngày hôm nay không khí lạnh vẫn còn dồn xuống thêm.
Vùng có mưa là khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Định.
Khu vực có khả năng có lượng mưa khá là các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi.
Với lượng mưa trong ngày và đêm nay từ 20 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Về nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn thấp chỉ từ 16 đến 21 độ.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ ngày hôm nay cũng giảm.
Còn từ 23 đến 26 độ, trời rét nhẹ ban sáng, lạnh vào ban ngày. Còn đối với khu vực.
Các tỉnh thành phố từ Bình Định đến Bình Thuận ngày hôm nay, mức nhiệt sẽ dao động từ 26 đến 30 độ.
Trời cũng khá là dễ chịu.
Dù không gây mưa nhiều cho các tỉnh phía Nam nhưng không khí lạnh khiến cho Tây Nguyên và Nam Bộ nhiều mây hơn và nắng giảm bớt.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ giảm xuống còn từ 28 đến 30 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng giao động trong khoảng từ 32.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh vẫn tăng cường thêm.
Ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.